huyện đông anh thành phố hà nội sẽ tập trung nguồn lực phấn đấu lên quận giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 10 tháng 9.
Theo ông Nguyễn Xuân Linh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đông Anh, để đạt được mục tiêu này.
Thời gian tới, huyện Đông Anh sẽ đánh giá lại các tiêu chí kinh tế xã hội so với tiêu chí của đề án đầu tư xây dựng huyện Đông Anh thành quận.
Đồng thời đã xây dựng kế hoạch thực hiện bằng 15 đề án thành phần.
Trong đó huyện sẽ đẩy nhanh tiến độ lập quy hoạch các điểm dân cư phát triển đô thị trên địa bàn.
Làm cơ sở và căn cứ để thực hiện các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng giao thông kết hợp xử lý nước thải.
Đồng thời tiếp tục quan tâm đến phát triển giáo dục văn hóa, đẩy mạnh cải cách hành chính.
Tăng cường thanh tra tiếp công dân, giải quyết đơn thư và phòng chống tham nhũng, thực hành tiết kiệm chống lãng phí.